Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có diện tích rừng trồng lên đến hàng chục nghìn hectare.
Trong đó có hơn 22.000 hecta rừng được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững, gọi tắt là FSC.
Chiếm gần 40% tổng diện tích rừng gỗ lớn được cấp chứng chỉ FSC của cả nước.
Trồng rừng theo chứng chỉ FSC không chỉ mang lại giá trị về kinh tế cao.
Nhiều lợi ích về môi trường và xã hội mà còn tạo nguồn thu nhập ổn định cho hàng trăm lao động.
Góp phần đưa kinh tế xã hội của địa phương ngày càng phát triển.
Đến nay, trên địa bàn hai huyện Triệu Phong, Hải Lăng và thị xã Quảng Trị.
Có hơn 5.000 hecta rừng được tổ chức quốc tế GFA đánh giá và cấp chứng chỉ FSC quản lý rừng bền vững với thời hạn 5 năm.
Theo đó, trồng rừng theo chứng chỉ FSC, người lao động được tiếp cận với những hỗ trợ kỹ thuật mới.
Nên đã dần thay đổi thói quen sản xuất cũ, hình thành thói quen sản xuất mới.
Nhờ đó năng suất lao động tăng, thu nhập được nâng cao, cuộc sống của người lao động ngày càng ổn định.
Từ khi mà công ty chúng tôi được cấp chứng chỉ FSC thì tôi cảm thấy là có nhiều thay đổi trong hình thức sản xuất của công ty.
Tức là theo mà cách trồng rừng truyền thống trước đây thì khi chúng tôi xử lý thực bì để trồng rừng.
Thì có hai phương án là ủi hoặc là đốt thực bì.
Mà sau khi có chứng chỉ thì chúng tôi chỉ được phép là phát thực bì, sau đó tiến hành múc hố và trồng rừng.
Thực tế cho thấy gỗ có chứng chỉ FSC có giá bán cao hơn gỗ thường khoảng 20.
Và có những lợi thế tốt hơn khi bán trên thị trường. Hiện nay nhu cầu khách hàng mua gỗ FSC của công ty ngày càng tăng.
Kể từ khi có chứng chỉ FSC thì uy tín thương hiệu của công ty được nâng lên, có nhiều doanh nghiệp ký kết đầu ra. Từ khi tham gia rừng trồng chứng chỉ FSC thì cái hiệu quả kinh tế mang lại là cao hơn so với rừng trồng truyền thống từ 20.
Và cái định hướng của công ty trong những năm tới sẽ tiếp tục là thực hiện theo cái bộ tiêu chí của chứng chỉ FSC đưa ra.
Và để tạo thêm doanh thu và lợi nhuận cho công ty cũng như là người lao động.
Có thể nói, việc tham gia trồng rừng theo chứng chỉ FSC đã góp phần nâng cao nhận thức của người dân về quản lý rừng bền vững.
Duy tu sửa chữa, làm mới một số tuyến đường lâm sinh, tạo điều kiện cho người dân trong vùng đi lại và tham gia hoạt động công ích tại địa phương.